Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol đã tuyên bố là phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên là điều kiện tiên quyết đối với hòa bình ở khu vực Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương.
Và Seoul vẫn sẵn sàng hỗ trợ nếu Bình Nhưỡng quyết định phi hạt nhân hóa.
Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc ra thông cáo báo chí cho biết Tổng thống Yoon suk yeol nêu rõ mục tiêu phi hạt nhân hóa Triều Tiên.
Phải được đặt lên hàng đầu vì một khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương hòa bình.
Ông cũng nhấn mạnh luôn để ngỏ cơ hội đối thoại với Triều Tiên và tái khẳng định nếu Bình Nhưỡng triển khai các biện pháp phi hạt nhân hóa.
Seoul sẽ hỗ trợ rất nhiều, phù hợp với kế hoạch đã đưa ra lần thứ 17 ở Phnom Penh, Campuchia.
Với sự tham dự của lãnh đạo các nước thành viên Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN và 8 đối tác đối thoại.
Trong đó có Hàn Quốc, Mỹ, Nhật Bản và Trung Quốc.